Hồ Tứ Liên vốn được coi là hồ điều hòa để tiêu nước.
mỗi khi mưa lớn, nhưng gần như bị vô hiệu hóa, nước tràn vào nhà hộ dân, làm đảo lộn sinh hoạt thường ngày của hơn 300 gia đình.
Câu chuyện này đã diễn ra hơn chục năm nay và vẫn chưa được giải quyết.
Lần nào cũng ngập, ngập mà không phải là một ngày một ngày hai là thoát luôn mà.
Phải đến hàng tuần, 2 tuần mới bắt đầu là rút.
Không đi lại được, cứ nằm co trên cái giàn cái giường con đấy, ăn ở đấy, ngủ ở đấy, ngồi chơi ở đấy.
Ruồi muỗi nhiều.
Hồ Tứ Liên thì hiện tại thì về hệ thống thoát nước thì là cũng chưa có cái hệ thống thoát nước đồng bộ.
Ủy ban nhân dân quận cũng đã có cái dự án cải tạo lại cái hồ và có hệ thống thoát nước, hai cống thoát nước.
Qua đường Xuân Diệu và sẽ chấm dứt hoàn toàn cái việc là mỗi khi mà mưa lớn thì ngập lụt tại đây.
Sau hơn 2 tháng diễn ra trận ngập lớn, những người dân ở tổ 12 phường Tứ Liên vẫn lo lắng và bất an.
Bởi chưa mưa nhưng mực nước ở hồ đã gần ngang bằng với mặt đất như thế này.
Bên cạnh đó, vấn đề ô nhiễm hồ cũng làm cho người dân bức xúc vì chưa được giải quyết.
Toàn bộ xung quanh cái hồ Tứ Liên này là trên 320 hộ gia đình.
Nhưng ở bên đường Xuân Diệu thì lại xây khách sạn.
Tất cả các cái sản phẩm từ nhà vệ sinh rồi rửa bát, những hóa chất đều đổ xuống cái hồ này.
Cho nên cái hồ này là nơi tích tụ tất cả những cái gì gọi là ô nhiễm nhất của cái dòng nước đều chứa ở đây.
Sau khi đổ vào hồ Tứ Liên thì hồ Tứ Liên lại không có nơi thoát đi.
Nỗi lo ngập nước chưa hết thì vẫn còn đó nhiều nỗi lo ảnh hưởng đến sức khỏe khi môi trường bị ô nhiễm nặng nề.
Theo ông Thanh, với những gia đình sống ngay cạnh hồ thì đều phải làm thêm những tấm lưới như thế này ở cửa để ngăn chặn muỗi.
Ở gần hồ với mong muốn không khí trong lành, thế nhưng những người dân nơi đây lại nhận được điều ngược lại.
Chính vì vậy, dự án cải tạo hồ Tứ Liên.
Đang được người dân trông mong.
Bên chủ đầu tư cũng đã hứa với dân Tứ Liên nói chung và tổ dân phố chúng tôi nói riêng.
Chúng tôi rất phấn khởi là sau 365 ngày, một năm kể từ lúc phát động khởi công sẽ hoàn thành.
Chúng tôi rất mong rằng các cấp chính quyền từ thành phố tới quận giám sát, động viên làm sao cho đơn vị thi công.
Nhanh chóng hoàn thành cái dự án cải tạo môi trường hồ Tứ Liên cho chúng.
Theo thống kê gần đây nhất của Sở Xây dựng Hà Nội, toàn thủ đô hiện chỉ còn lại 111 hồ với tổng diện tích 1.165 hecta.
Nhiều diện tích ao hồ đã bị san lấp và lấn chiếm.
Chỉ trong vòng hơn 30 năm trở lại đây, tại Hà Nội đã có tới 21 hồ bị xóa sổ, hơn 150 hecta diện tích mặt nước hồ bốc hơi.
Các chuyên gia về kiến trúc nhận định diện tích ao hồ bị thu hẹp cũng làm giảm khả năng tiêu thoát.
Điều hòa nước mưa của đô thị khiến tình trạng ngập úng lan rộng, mặc dù thành phố Hà Nội đã đưa ra hàng loạt biện pháp quyết liệt để bảo vệ ao hồ.
Nhưng dường như không chống lại được sự cám dỗ của những cơn sốt đất.
Chúng ta đang đề cập đến phát triển đô thị. Thực tế thì là đầy đủ cái ngữ nghĩa của phát triển đô thị thì cũng chưa đủ.
Mà thực ra là chúng ta phát triển bất động sản rất là nhanh và còn cái phát triển đô thị thì là thiếu kiểm soát.
Do vậy là.
Trong 20 năm trở lại đây thì việc phát triển bất động sản bừa bãi và thiếu những cái kiến thức cơ bản về thoát nước đô thị, cho nên là úng ngập ngày càng trầm trọng và càng ngày càng nan giải.
Hà Nội thì tiếp tục là gia tăng các cái công trình cao tầng, những cái mật độ xây dựng cũng như là số lượng người sử dụng nước, rồi thiên nhiên thì phức tạp hơn.
Do vậy là những cái tính toán của đầu thế kỷ 20, thậm chí cho đến những năm 50 chăng nữa thì cũng đã không còn có nhiều cái giá trị nữa và cần phải thay đổi.
Bà Phạm Kim Chi ở quận Hai Bà Trưng đã quá quen với hình ảnh Hà Nội cứ mưa là ngập.
Với góc nhìn của một người dân, bà cho rằng khi quá trình đô thị hóa diễn ra không đồng đều và mất cân bằng thì ngập úng mới chỉ là hệ lụy đầu tiên.
Có thể là do là hệ thống cống nó đã cũ kỹ rồi, nó lâu đời rồi. Thế mà dân hồi ngày xưa ấy thì là nó ít, nhưng bây giờ là cái số lượng dân nó nhiều, thành ra cái chế độ rác thải nó cũng nhiều nữa. Thế là đường ống cống thì không được cải thiện nữa. Thế thì là nó ngập úng, nó tắc ra cái chuyện đấy là quá bình thường thôi.
Hệ thống thoát nước và công nghệ xử lý nước thải ngày càng thể hiện vai trò không thể thiếu trong các đô thị hiện đại.
Từ lâu, các nước trên thế giới đã vô cùng chú trọng trong việc đầu tư hệ thống xử lý nước thải như Nhật Bản, Singapore, Phần Lan.
Tại Việt Nam, bên cạnh những giải pháp trước mắt thì vẫn cần phát triển hệ thống thoát nước mưa đô thị theo hướng bền vững như áp dụng các kỹ thuật để quản lý nước chảy.
Tại chỗ thông qua việc thu gom, lưu trữ và làm sạch trước khi xả ra từ từ trở lại vào cống thoát nước hoặc môi trường là một trong những giải pháp mới được khuyến khích áp dụng nhằm giảm thiểu ngập úng đô thị dưới biến đổi của khí hậu.